các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các đối tượng đã lập 12 thẻ ATM của các ngân hàng thương mại khác nhau để thực hiện hành vi phạm tội. Căn cứ tài liệu điều tra cho thấy, đến thời điểm hiện tại, nhóm đối tượng trên đã lừa đảo chiếm đoạt của các bị hại ở tỉnh Quảng Ninh với số tiền trên 4 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, sau khi vụ việc công ty cổ phần liên kết sản xuất thương mại Việt Nam hay còn gọi là Liên kết Việt bị cơ quan công an vào cuộc điều tra.
Thì gần đây cơ quan chức năng lại tiếp tục phát hiện các công ty bán hàng đa cấp biến tướng lừa đảo.
Thực tế câu chuyện khi tham gia bán hàng đa cấp, một vốn 48 lời hay là không phải làm gì cũng có tiền không chỉ xảy ra tại công ty Liên kết Việt mà còn là hình thức phổ biến của các công ty đa cấp trong thời gian vừa qua.
Ngoài những tài liệu bán hàng và những khóa đào tạo kỹ năng bán hàng thì các công ty bán hàng đa cấp còn tổ chức những buổi phát tiền thưởng hoành tráng, có những sự kiện thu hút từ 3.000 người đến 5.000 người tham dự.
Và cũng tại đây, câu chuyện siêu thu nhập.
Khi tham gia bán hàng đa cấp đã được các công ty dàn dựng một cách không thể thuyết phục hơn để dụ dỗ người tham gia.
Đây là quang cảnh một chương trình gọi là Đại hội phát thưởng tháng 4 năm 2015 của công ty trách nhiệm hữu hạn nhượng quyền thương mại Thăng Long, hay còn gọi là công ty Thăng Long Group, tổ chức tại Thiên đường Bảo Sơn, Hà Nội.
Ước tính khán phòng có khoảng gần 1.000 người tham dự.
Những nhà phân phối xuất sắc nhất được vinh danh trên sân khấu.
Từ đầu năm 2015, Thăng Long Group đã liên tục tổ chức các buổi phát thưởng tháng quy mô hoành tráng như thế này.
Số lượng người tham gia tháng sau luôn cao hơn tháng trước.
Và số tiền thưởng mà nhà phân phối nhận được theo lời giới thiệu của Thăng Long Group chỉ trong 30 ngày.
Khiến nhiều người không khỏi giật mình.
Còn đây là những tài liệu cho thấy cách mà Thăng Long Group đã dẫn dụ người dân đến với hệ thống đa cấp của mình.
Bằng việc xây dựng những chương trình khuyến mại như.
Đầu tư mua gói sản phẩm 46 triệu 500 ngàn đồng, nhận khuyến mại 153 triệu đồng.
Đầu tư mua gói sản phẩm 230 triệu 500 ngàn đồng, nhận gói khuyến mại 765 triệu đồng.
Với sức hấp dẫn như thế, chỉ sau gần 2 năm được cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Thăng Long Group đã xây dựng cho mình một hệ thống nhà phân phối tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Việc các công ty bán hàng đa cấp mà tổ chức các cái lễ trả thưởng.
Là lễ kêu gọi mọi người tham gia mạng lưới bán hàng đa cấp.
Đây là một hoạt động marketing.
Nhưng mà cái hoạt động marketing này nó bị biến tướng bằng cái cách là họ đưa ra những cái nhân vật.
Với những cái doanh thu cao ngất ngưởng.
Thì không có cái mục đích nào khác ngoài cái mục đích lôi kéo.
Những cái người hiện nay đang đứng ở bên ngoài cái mạng lưới đa cấp.
Để tham gia vào cái mạng lưới đa cấp đó.
Có thể nói là cứ nhìn vào những cái hoạt động này.
Có thể mình đánh giá được.
Những cái tính đúng đắn hay không đúng đắn của các công ty bán hàng đa cấp.
Và thực tế thời gian qua là đã chứng minh rồi.
Những công ty nào mà có càng tổ chức những cái sự kiện.
Rầm rộ, lôi cuốn càng đông người tham gia.
Thì thực tế đã cho thấy rằng những công ty đó càng hoạt động trái pháp luật.
Theo tìm hiểu, trong hệ thống bán hàng đa cấp của Thăng Long Group.
Để nhận được mức thu nhập 1,7 tỷ đồng trong 30 ngày.
Thì nhà phân phối phải mời được hàng ngàn người tham gia hệ thống.
Theo Nghị định 42 NDCP của Chính phủ.
Về quản lý hoạt động bán hàng đa cấp.
Quy định những hành vi bị cấm trong hoạt động bán hàng đa cấp.
Gồm cho người tham gia bán hàng đa cấp nhận tiền, hoa hồng, tiền thưởng.
Lợi ích kinh tế từ việc dụ dỗ người khác tham gia bán hàng đa cấp.
Đã lần lượt chứng kiến tất cả các nhà phân phối lần lượt chạm mức và lấy nó bằng cách nào. Thì tôi nghĩ.
lần lượt trả mức và lấy nó bằng các nhà

thưa quý vị chỉ trong ba mươi ngày một nhà phân phối của thăng long group
Kiếm về 1,7 tỷ đồng thu nhập.
Câu chuyện đã cho thấy những điều bất thường.
trong hệ thống bán hàng đa cấp của thăng long group

Thì Thăng Long Group phải trích lại khoản thuế thu nhập cá nhân của người nhận.
Để nộp vào ngân sách nhà nước.
Nhưng trên thực tế, việc nộp khoản thuế này có được công ty tuân thủ hay không?
Trong phóng sự tới đây chúng tôi sẽ truyền tải thông tin đến quý vị và các bạn.
Vào chiều ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố Hà Nội.
Cho biết đã nhận được thông tin trình báo từ phía bà Nguyễn Thị Thu Trang.
Là phóng viên của báo Phụ Nữ Thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc bị người lạ gọi điện đe dọa.
Bà Trang cho biết vào ngày 7 tháng 4 đã nhận được cuộc gọi từ một số máy lạ.
Đầu dây bên kia có tiếng người đàn ông chửi bới đe dọa bà.
Vì đã động đến miếng cơm manh áo của họ.
Khi bà Trang gọi lại để làm rõ hơn sự việc.
Thì người đàn ông này tiếp tục đe dọa bà Trang là đi mua quan tài để chuẩn bị cho cả gia đình.
Trao đổi với báo chí, bà Trang cho biết gần đây nhất đã viết bài phản ánh.
Một số vụ việc tiêu cực tạo được sự quan tâm của dư luận xã hội.
Cùng ngày, Hội Nhà báo Việt Nam đã có công văn gửi đến Công an thành phố Hà Nội và Công an huyện Sóc Sơn.
Đề nghị vào cuộc điều tra làm rõ người gọi điện đe dọa nhà báo Thu Trang.
Ông Hồ Quang Lợi, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo Việt Nam.
Cho biết sau khi nắm được thông tin đã giao Ủy ban kiểm tra của hội.
Liên lạc với báo Phụ Nữ Tp Hcm và các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Để phối hợp có biện pháp bảo vệ an toàn cho phóng viên.
Theo ông Lợi, công văn của hội được gửi đến công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Vì gần đây nhất, những đề tài điều tra phản ánh tiêu cực của nhà báo Thu Trang.
Đều diễn ra tại địa bàn huyện này.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thị Tuyết.
Sinh năm 1984, chú huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 2 tháng 4 năm 2016, lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Tuyết.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực thôn Bích Trì, xã Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý.
Cơ quan công an đã thu giữ gần 100 gram heroin, một điện thoại di động, một xe máy và một số tăng vật có liên quan.
Tuyết khai nhận mua ma túy về để bán kiếm lời.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Tòa án nhân dân huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Chu Quang Đạo.
Sinh năm 1966, chú địa bàn về tội cố ý gây thương tích.
Nạn nhân trong vụ án chính là vợ của bị cáo chị Dương Thị Hồng sinh năm 1990.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn vợ chồng, ngày 3 tháng 8 năm 2015, Chu Quang Đạo đã dùng dao đâm nhiều nhát vợ mình.
Theo kết luận giám định pháp y, tỷ lệ tổn thương cơ thể do thương tích gây nên cho chị Hồng là 34.
Tòa án nhân dân huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang đã tuyên phạt Chu Quang Đạo 5 năm tù.
Đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường cho chị Hồng số tiền trên 36 triệu đồng.
Hai đối tượng có hành vi cướp giật tài sản là Nguyễn Huy Hoàng và Nguyễn Tiến Anh.
Cùng chú phường Phúc Xá, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Vừa bị công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội bắt giữ cùng tang vật của vụ án.
Vào 1 giờ sáng ngày 11 tháng 4 tại đoạn đường Thái Hà.
Hai đối tượng đã cướp giật chiếc túi xách của người đi đường.
Bên trong gồm một điện thoại iPhone 6, 1.200.000 đồng và thẻ ATM cùng một giấy tờ cá nhân.
Đến 3 giờ sáng cùng ngày, thấy điện thoại cướp được có.
Tin nhắn xin chuộc giấy tờ, Nguyễn Huy Hoàng nhận là người nhặt được túi xách và đòi tiền chuộc.
Tại địa điểm giao giấy tờ và nhận tiền chuộc.
Hai đối tượng đã bị nạn nhân phối hợp với công an quận Ba Đình bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bọn chúng khai nhận đã thực hiện chót lọt 12 vụ cướp giật trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an thông báo ai là nạn nhân của nhóm đối tượng này.
Hãy liên lạc với đội cảnh sát hình sự công an quận Ba Đình.
Số điện thoại 043 823 0979 để cung cấp thông tin. Hiện vụ việc vẫn đang được mở rộng điều tra.
Cùng chung một thủ đoạn, kẻ gian đã thực hiện thành công nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Là máy tính xách tay, điện thoại di động có giá trị.
Những vụ trộm xảy ra trên địa bàn thị xã Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước.
Mà chúng tôi đề cập đến trong phóng sự sau đây.
Sẽ là bài học cảnh giác cho mọi người trong việc nâng cao ý thức cảnh giác và bảo vệ tài sản của chính mình.
Hình ảnh trích xuất từ camera an ninh của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Vũ Thoại.
Thuộc phường Tân Bình, thị xã Đồng Xoài cho thấy.
Một đối tượng đã ung dung đi vào văn phòng của công ty như khách mua hàng.
Quan sát thấy không có người trông coi.
Đối tượng đã nhanh chóng lấy trộm một chiếc máy tính xách tay rồi tẩu thoát.
Một vụ trộm khác xảy ra tại tiệm cầm đồ Thanh Huấn.
Cũng thuộc phường Tân Bình, thị xã Đồng Xoài.
Đối tượng giả vờ hỏi mua điện thoại rồi lợi dụng sơ hở của người bán hàng.
Nhanh tay chiếm đoạt chiếc điện thoại hiệu iPhone 5s đang sạc pin của chủ tiệm.
Anh Mai Anh Dũng, chủ tiệm cầm đồ Hùng Dũng ở phường Tân Xuân, thị xã Đồng Xoài.
Cũng trở thành nạn nhân của một vụ trộm điện thoại.
Chỉ một phút lơ là, anh đã bị kẻ gian lấy mất một chiếc điện thoại hiệu iPhone 5s.
Khi xem lại hình ảnh từ camera an ninh, anh Dũng mới biết.
Tên trộm đã lấy thêm ba chiếc điện thoại khác.
Nhưng chưa kịp mang đi thì bị phát hiện nên bỏ chạy.
Đối tượng cũng tới nhiều lần quan sát rồi hỏi mua máy.
Không có máy là khoảng 5-10 phút sau đối tượng quay lại rồi là.
Hỏi máy mà em kêu là không có rồi là cũng đi tiếp.
Lần thứ ba chắc để ý em sơ hở sang hàng xóm này.
Đối tượng lẻn vào quan sát và không thấy người, đối tượng ăn trộm.
Qua quá trình giả soát các nhóm đối tượng.
Thu thập chứng cứ, công an thị xã Đồng Xoài đã xác định.
Nguyễn Văn Sự sinh năm 1994.
Thường trú xã Thuận Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Là đối tượng gây ra những vụ trộm cắp trên.
Sự từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy.
Đối tượng đã liên tiếp gây ra 6 vụ trộm cắp tài sản.
Là máy tính xách tay, điện thoại di động.
Ở địa bàn thị xã Đồng Xoài và huyện Đồng Phú.
Chúng tôi đã tập trung sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đặc biệt là phát động phong trào quần chúng.
Để nhân dân cung cấp và các thông tin liên quan đến các đối tượng.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã phối hợp với công an.
Trên địa bàn lân cận để rà soát truy bắt đối tượng.
Thì phát hiện các đối tượng có nhiều đặc điểm trùng khớp.
Nên chúng tôi đã mời đối tượng lên về làm việc.
Chỗ nào vắng thì bị can thấy không ai trông coi, bị can vô lấy tài sản và đi bán để mua ma túy. Độ dao động từ 20 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn.
Vùng áp thấp nóng từ phía Tây phát triển và mở rộng hơn sang phía đông.
Nên thời tiết ở khu vực này từ ngày 14 đến ngày 16.
Mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng nóng.
Nhiệt độ dao động từ 21 đến 35 độ.
Cái nắng chói chang khô rát sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Vì vậy các bạn nên hạn chế hoạt động ngoài trời vào lúc trưa chiều.
Áp thấp nóng từ phía Tây phát triển và mở rộng hơn sang phía Đông Nam.
Gây ra gió Tây Nam và tạo hiệu ứng phơn khô nóng cho các tỉnh từ Thanh Hóa cho tới tận Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, thời tiết tại đây cũng sẽ nắng nhiều, không mưa.
Nắng nóng gay gắt xảy ra trên diện rộng.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 22 đến 39 độ.
Tại Nam Trung Bộ, thời tiết ổn định, không mưa.
ngày nắng với mức nhiệt tăng dần từ Bắc vào Nam.
Nhiệt độ trong ngày giao động từ 22 cho tới 34 độ.
Vùng núi phía Tây còn cao hơn.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động du lịch dài ngày của quý vị và các bạn.
Khu vực Tây Nguyên phổ biến mây thay đổi.
Đêm và sáng trời hơi se lạnh do ảnh hưởng của độ cao địa hình.
Đến trưa chiều nắng xuất hiện nhiều.
Tuy nhiên, khoảng thời gian tối muộn đến đêm.
Một vài nơi trên khu vực sẽ xảy ra mưa rào cục bộ.
Cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ trong ngày dao động từ 19 đến 36 độ.
Các tỉnh Nam Bộ từ ngày 13 đến ngày 15.
Thời tiết vẫn ổn định, ít thay đổi so với trạng thái hiện tại.
Trời hầu như không có mưa, ban ngày nắng nhiều và khô.
Riêng các tỉnh thuộc miền đông của khu vực.
Có thể hơi nóng bức trong một vài tiếng giữa trưa.
Nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng 23 đến 37 độ.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ. Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.